Không còn sống cùng nhau, giờ cháu đã làm việc ở ủy ban xã. Khoảng một năm nay, cụ bắt đầu chuyển sang ăn thức ăn mềm. Việc chăm sóc cụ Khơng do con gái Đỗ Thị Ninh 82 tuổi và cháu ngoại Phạm Thị Phú 55 tuổi đảm nhận.
Mỗi ngày con và cháu cụ nấu một nồi cháo với nguyên liệu khác nhau, chia đều cho ba bữa, mỗi bữa một bát cháo lưng.
Thỉnh thoảng người chăm sóc lại thêm vào khẩu phần ăn một lon nước yến, sâm, sữa. Đặc biệt cụ rất ghiền chôm chôm, có thể tự bóc vỏ mà không cần sự hỗ trợ.
Hơn 100 tuổi, cụ vẫn có thể một mình ngồi xe khách hàng trăm cây số từ Thanh Hóa vào Đồng Nai thăm con cháu. Cụ ở chơi vài tháng rồi lặn lội bắt xe trở về Thanh Hóa.
Sau này, vì đã lớn tuổi và con cháu khuyên ngăn, những chuyến ngược xuôi Bắc Nam của cụ cũng dừng lại.
Cụ Phú, cháu ngoại, cụ Khương cho biết, không ngờ rằng ở cái tuổi ấy ngoại vẫn khỏe mạnh và đặc biệt là gan đến thế.
Khi được hỏi về bí quyết sống lâu trăm tuổi của cụ bà Ninh cho rằng có lẽ do mẹ đã tần tảo một đời.
trong khi được hỏi về bí quyết sống lâu trăm tuổi của cụ bà ninh cho rằng có lẽ do mẹ đã tần tảo một đời
Có hôm bà bị gấu tấn công nhưng tránh được, lúc đấy bà cụ khoảng 55 tuổi và đang mang thai người con thứ bảy. Không may là người con trong bụng bị gãy xương đùi, từ đó có tật vĩnh viễn.
Nhiều khi trò chuyện lâu, các cháu lại khuyên cụ nằm nghỉ cho đỡ mệt nhưng đều bị từ chối.
Nhìn thấy đứa cháu trai, cụ còn đưa tay ra bế và chơi cùng đứa nhỏ.
Trước đây cụ phụ giúp con cháu làm đủ chuyện trong nhà, khi thì dọn dẹp nhà cửa, khi thì ngồi bổ mít.
Theo lời các cháu, cụ có thể ngồi cắt cỏ suốt 4 tiếng.
Rồi vẫn đứng dậy nhẹ nhàng, không hề đau lưng.
Cũng theo chị Phạm Thị Thọ, cháu ngoại của cụ, đôi khi con cháu không cho bà làm vì sợ bà mệt.
Bà lại giận, trách con cháu y như trẻ con.
Mọi chuyện thay đổi sau trận ngã vào năm 2018, cụ bị gãy xương bánh chè, hạn chế khả năng di chuyển.
Cả nhà cầu cứu bác sĩ, tuy nhiên vì tuổi cao sức yếu, phẫu thuật là một giải pháp nguy hiểm với bà.
Các con cháu cụ tìm đến giải pháp tạm thời là bó thuốc nam.
May mắn thay, cụ lành bệnh sau 3 tháng.
3 năm trước, ngay trong lúc cả nhà đang tất bật chuẩn bị hôn lễ cho con gái của chị Phú.
Ngay trước ngày diễn ra đám cưới, cụ đột nhiên ốm nặng, cả nhà đều tặc lưỡi chuẩn bị cho cụ đám tang.
Theo dự định, cụ sẽ được đặt trên chiếc giường thường nằm, sau đó mua thêm một tấm màn mắc ngang để con cháu vào nhìn mặt lần cuối.
Ngày rước dâu, cụ rơi vào hôn mê sâu, tay chân lạnh ngắt, hơi thở cũng dần biến mất.
Lạ lùng thay, lúc đang dọn dẹp nhà chuẩn bị hậu sự, em bà Ninh đưa tay sờ thì thấy cơ thể cụ ấm lên.
Khoảng 2 tiếng sau bà cụ bắt đầu có hơi thở, 2 ngày sau thì cụ khỏe mạnh như chưa có gì xảy ra.
Sau khi sống lại, bà cụ ăn khỏe hơn trước, thậm chí là tóc lại mọc đen trở lại.
Khi thấy con gái đang chuẩn bị bữa trưa, bà cụ thòm thèm nhìn vào mấy cái đầu gà.
Biết ý, bà Ninh luộc 5 cái cho cụ Khâng dùng, bà cụ ăn ngon lành chỉ trong chốc lát.
Yêu thương con cháu hết lòng, khi thấy gia đình chị Phú có phần khó khăn, bà Khương thường nói, khi nào ngoại chết sẽ phù hộ cho con.
Cả gia đình thường thủ thỉ với cụ bà, cố lên nha ngoại, sống đời với con cháu.
Dù tuổi đã cao và đông con cháu nhưng cụ Khơng vẫn nhớ hết được tên của các con cháu.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Cục Dân số, Bộ Y tế, tuổi thọ trung bình của người Việt Nam năm 2023 là 73,7 tuổi.
Tăng nhẹ so với năm 2022 là 73,6 tuổi.
Dù tuổi thọ tăng nhưng tuổi thọ khỏe mạnh của người Việt chỉ đạt 65 tuổi.
Trung bình mỗi người cao tuổi mắc 3 bệnh.
Chính vì vậy, các chuyên gia y tế cho rằng việc nâng cao chất lượng sức khỏe là rất quan trọng.
Sau đây sẽ là một số lời khuyên mà các chuyên gia đưa ra để bảo vệ sức khỏe cũng như duy trì tuổi thọ lâu hơn.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhiều người biết rằng thói quen thức dậy sớm để có một sức khỏe tốt trong dài hạn.
Nhưng nếu thức dậy vào buổi sáng với phương pháp không đúng.
Sẽ gặp nguy hiểm nhiều hơn là việc thức khuya.
Khi dậy quá sớm và không ngủ đủ giấc sẽ khiến bạn gặp triệu chứng đau đầu.
Chính vì lý do này mà nên chú ý mỗi lần đau đầu xem có phải bạn đang không đảm bảo giấc ngủ đủ giấc hay không.
Sáng sớm là thời điểm có nguy cơ cao mắc các bệnh về mạch máu.
Do vậy không được lơ là, đặc biệt đối với những người trung niên và cao tuổi.
Việc đầu tiên là hình thành thói quen đứng dậy từ từ sau khi thức dậy.
Sau khi ngủ dậy mỗi sáng uống một cốc nước ấm 250 ml khi bụng đói.
Không chỉ có tác dụng bảo vệ dạ dày, giải độc, làm đẹp da mặt mà còn bổ sung nước.
Tiếp đến là vận động cơ thể một cách chậm rãi để giữ cho cơ thể khỏe mạnh.
Tập thể dục buổi sáng nên chậm rãi, trước tiên không nên gấp rút thời gian, tốt nhất là sau khi mặt trời mọc.
Lúc không khí trong lành, hàm lượng oxy cao.
Về mùa lạnh không nên thức dậy sớm quá khiến cho nguy cơ đột quỵ có thể xảy ra.
Nhiều người không có thói quen.
Sáng hoặc là ăn sáng qua loa, điều này cũng không tốt cho sức khỏe.
Thói quen ăn sáng tốt là chìa khóa nâng cao chất lượng cuộc sống và tuổi thọ.
Nếu bỏ bữa sáng khi đó nồng độ đường trong máu thấp hơn giá trị bình thường sẽ có cảm giác đói.
Não kém hưng phấn, phản ứng chậm, khó tập trung.
Tập thể dục không chỉ giúp kiểm soát cân nặng mà quan trọng là sẽ giúp tăng cường sức khỏe cho tim.
Làm cải thiện giấc ngủ, tăng tuổi thọ của con người.
nhiều người không có thói quen ăn sáng hoặc là ăn sáng qua loa điều này cũng không tốt cho sức khỏe cho tim
Hơn nữa cơ bắp không được phục hồi có hại cho hệ miễn dịch.
Tập thể dục quá mức sẽ ảnh hưởng đến cơ tim và nhịp tim.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Chế độ ăn uống lành mạnh mang lại rất nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Từ hỗ trợ miễn dịch, ngăn ngừa béo phì, tiểu đường loại 2, tim mạch, một số loại ung thư.
Mức tăng tuổi thọ sẽ càng lớn nếu bắt đầu ăn uống lành mạnh càng sớm.
Sau tuổi 50, mọi người càng nên chú ý đến việc điều chỉnh chế độ ăn uống.
Và giảm bớt gánh nặng cho.
Cơ thể để khỏe mạnh và sống lâu hơn. Nghiên cứu cho thấy nếu ăn uống lành mạnh với nhiều đậu hơn.
Có thể giúp kéo dài tuổi thọ đến 10 năm.
Vì vậy, ngoài việc đảm bảo cân bằng ở khẩu phần ăn.
Thì cần chú trọng thêm nhiều chất xơ, trái cây và rau củ.
Các nghiên cứu đã chứng minh rõ ràng về tầm quan trọng của chất xơ, trái cây và rau củ.
Sẽ làm giảm nguy cơ mắc các bệnh tim mạch bao gồm mạch vành, đột quỵ, tử vong do bệnh mạch vành.
Giảm rủi ro phát triển ung thư, làm giảm nguy cơ ung thư tiền liệt tuyến.
Và chính vì vậy cần ăn ít nhất 5 loại trái cây hoặc rau củ trong một ngày.
Hạn chế thức ăn có nhiều muối và dầu mỡ.
Nếu nạp quá nhiều dầu và muối sẽ dễ làm tổn thương thành mạch máu.
Có khả năng gây ra các bệnh về tim mạch và mạch máu não.
Ăn ít dầu và ít muối sẽ giúp giảm nguy cơ huyết áp cao và mỡ máu cao.
Thưa quý vị, trong cõi nhân sinh, đạt đến kỳ hạn trăm năm đã là một điều rất hiếm hoi, quý báu.
Thường người ta chỉ dám chúc người già sống lâu trăm tuổi.
Vượt qua giới hạn ấy ngày nào là được hưởng thêm lộc trời ngày ấy.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.